Cứ mỗi giờ tan học của các trường mầm non và tiểu học tại tỉnh Nghệ An, chúng ta lại có thể bắt gặp hình ảnh.
Các bậc phụ huynh xếp hàng ngay ngắn trước cổng trường chờ đón con em mình.
Phong trào này đang lan tỏa rộng khắp tại các trường trên địa bàn tỉnh.
Tạo nên một hình ảnh đẹp về văn hóa giao thông của tỉnh Nghệ An.
Nếu như trước đây, vào giờ tan học, phụ huynh đến đón con dừng đỗ xe máy, ô tô lộn xộn trước cổng trường.
Gây ùn tắc giao thông, thì nay hàng trăm phụ huynh đón con ở trường tiểu học Hưng Tây.
Đều đã đỗ xe sát mép đường xếp hàng ngay ngắn. Trước đây thì phụ huynh đến đón cháu là ngang ngửa giữa đường làm ảnh hưởng đến giao thông rất là lớn và rất nhiều và đã thường là gây về tai nạn. Nhưng từ khi có cái chủ trương này thì phải nói rằng là ở trên địa bàn Hưng Tây và đặc biệt về khu vực trường là.
Rất là văn minh. Phụ huynh đã chấp hành một cách rất là nghiêm túc, đưa đón con một cách rất là hiệu quả, làm cái giao thông là đi lại một cách rất là thuận tiện và hy vọng rằng là cái mô hình cổng trường an toàn giao thông này sẽ được phụ huynh chấp hành một cách là nghiêm túc và lâu dài, hiệu quả. Sau chưa đầy một tháng triển khai, phong trào xếp hàng đón con đang hình thành.
Được thói quen giữ trật tự an toàn giao thông trước cổng trường cho các bậc phụ huynh.
Hiện tại huyện Hưng Nguyên đang triển khai thí điểm tại 5 trường.
Và trong thời gian tới, đoàn thanh niên huyện sẽ tiếp tục duy trì phối hợp với các nhà trường địa phương.
Để triển khai đồng loạt tại các trường học bậc mầm non và tiểu học.
Trên địa bàn. Ban thường vụ huyện đoàn đã thấy cái mô hình này đã mang lại cái hiệu quả rất tích cực và có đảm bảo được an toàn.
Thông trước cổng trường vào các giờ tan tầm và trong thời gian tới thì Ban Thường vụ Huyện đoàn sẽ tiếp tục chỉ đạo tất cả các xã, các trường sẽ tổ chức cái mô hình này để nhằm đảm bảo cái an toàn giao thông và sẽ tiếp tục duy trì cái mô hình này trên địa bàn huyện trong thời gian tới. Hy vọng rằng trong thời gian tới, phong trào xếp hàng đón con ở các trường học trên địa bàn.
Tỉnh Nghệ An sẽ được nhân rộng.
Đây cũng là một cách làm thiết thực để giáo dục trẻ em hình thành ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.